Ngay khi xuất hiện thêm loạt ca nghi nhiễm COVID-19 trên địa bàn liên quan đến bệnh nhân 800.
Tỉnh Hải Dương quyết định cách ly xã hội toàn thành phố Hải Dương kể từ 0 giờ ngày 14 tháng 8.
Thành phố Hải Dương sẽ thực hiện cách ly xã hội trong vòng 15 ngày.
Người dân hạn chế ra đường, thực hiện đeo khẩu trang, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét trong giao tiếp.
Không tụ tập đông người, tạm dừng các hoạt động không cần thiết.
Các nhà máy hoạt động sản xuất bảo đảm các biện pháp trong phòng chống dịch.
Tích cực truy vết các trường hợp liên quan đến ổ dịch tại 36 Ngô Quyền.
các trường hợp liên quan đến bệnh nhân thứ bảy trăm năm mươi một tám trăm sáu mươi bảy
Tích cực tuyên truyền phòng dịch, lập 17 chốt kiểm tra phòng chống dịch đối với các cửa ngõ ra vào thành phố.